Văn phòng Thống kê và Thông tin Quốc gia của Cuba thông báo, doanh thu từ ngành du lịch tại đảo quốc Caribe đã tăng 15% trong nửa đầu năm nay so với cùng kỳ năm 2015, đạt hơn 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Oney cho biết trong 6 tháng đầu năm nay, Cuba đã đón 2,1 triệu lượt khách chủ yếu từ Canada, cộng đồng người Cuba ở nước ngoài và khách du lịch Mỹ.
Năm ngoái, du lịch vốn là khu vực năng động nhất của kinh tế Cuba và là nguồn thu ngoại tệ lớn thứ hai của đảo quốc này, cũng đã mang về cho nước này nguồn doanh thu 2,8 tỷ đô la.
Đầu tháng 10 vừa qua, Bộ Du lịch Cuba cho biết đảo quốc này đã đón hơn 3 triệu lượt khách du lịch so với ước tính 3,7 triệu lượt tới tháng 12 của 2016.
Chính phủ Cuba đưa ra dự kiến nền kinh tế quốc gia sẽ tăng trưởng 1% trong năm 2016 so với mức tăng 4% năm 2015.